Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã chính thức ra mắt cổng thông tin AEC dành cho các doanh nghiệp.
Đây là lần đầu tiên doanh nghiệp Việt Nam có thể tìm kiếm các thông tin liên quan đến cộng đồng kinh tế ASEAN AEC được lập riêng cho mình.
Theo đó, các doanh nghiệp có thể tìm hiểu các thông tin về cộng đồng kinh tế ASEAN AEC tại địa chỉ www.aecvcci.vn.
Khác với thông tin trên một số cổng thông tin về ASEAN đang có, cổng thông tin AEC sẽ bóc tách, phân chia theo mảng nội dung hoạt động.
Các văn bản và các cam kết thực thi của Việt Nam trong AEC, các thông tin tương tự của các nước cũng được cập nhật.
Bên cạnh mục đích nhằm cung cấp thông tin cho các doanh nghiệp ASEAN làm ăn với doanh nghiệp Việt Nam và các doanh nghiệp nước ngoài tìm kiếm cơ hội tại Việt Nam.
Cổng thông tin AEC cũng cung cấp các công cụ cụ thể để tìm hiểu các cơ hội dành cho doanh nghiệp như tra cứu thuế quan, hệ thống câu hỏi.
Trong vài ngày tới, tên miền riêng cho phiên bản tiếng Anh sẽ được ra đời tại địa chỉ www.inaecvcci.vn.